Ngày 20 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc hội nghị thường niên.
Hiệp hội Khu công viên Khoa học châu Á lần thứ 21 với chủ đề.
Công viên khoa học, thúc đẩy nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của nền kinh tế quốc gia.
Tham dự lễ khai mạc có 400 đại biểu đến từ khoảng 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là sự kiện nổi bật nhất của Hiệp hội các khu công viên khoa học châu Á hàng năm.
Quy tụ các nhà quản lý khu công viên khoa học, khu công nghệ cao.
Nhà khoa học có uy tín và lãnh đạo cao cấp của các tổ chức khoa học, công nghệ trong khu vực châu Á và trên thế giới.
Tham luận được trình bày tại diễn đàn về các vấn đề như công viên khoa học trong khoa học sự sống.
Và phát triển công nghệ hướng tới chất lượng cuộc sống tốt hơn. Công viên khoa học châu Á, cơ hội hợp tác phát triển.
Quỹ đầu tư mạo hiểm cho các công ty khởi nghiệp trong khu công viên khoa học, IoT trong khu công viên khoa học.
Một mô hình Smart City mới, ứng dụng năng lượng tái tạo cho phát triển bền vững và bảo vệ môi trường.
Các doanh nghiệp làm công nghệ của Việt Nam nói chung, Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đó.
Có đầy đủ tiềm năng thế mạnh về cái trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên đó, đối với suy nghĩ nhận thức của các người đón nhận việc này đó vẫn còn những suy nghĩ khác nhau.
Ví dụ như là chưa tin tưởng lắm vào các cái doanh nghiệp Việt, những sản phẩm Việt.
Hoặc là họ vẫn có một cái thái độ nhận thức chưa đầy đủ về cái việc là nên hợp tác.
Hoặc là vì mục đích riêng nào đó mà những doanh nghiệp chưa có một chủ động.
Thì chúng tôi với vai trò kiến tạo và vai trò lãnh đạo chính quyền phố đó thì sẽ từng bước giải quyết vấn đề tắc nghẽn này.
Để làm thế nào những doanh nghiệp Việt, những doanh nghiệp tư nhân hiểu và có hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Để làm thế nào ta khai thác một tiềm năng thế mạnh của thành phố.
Không chỉ về giải pháp công nghệ, không chỉ về tính hiệu quả của nó.
Nó có thể so sánh với những sản phẩm quốc tế, đồng thời giá thành cũng rất rẻ.
Trong các lĩnh vực về kinh doanh, sản xuất cũng như là lĩnh vực.
Y tế, giáo dục thì chúng ta đều có những sản phẩm rất là chuẩn có thể tham gia vào thị trường.
Công nghệ cao là lĩnh vực hiện được Thành phố Hồ Chí Minh rất quan tâm.
Hiện thành phố đã thu hút được 130 dự án với tổng mức đầu tư đạt 6,8 tỷ đô la Mỹ.
Giá trị gia tăng sản phẩm công nghệ cao đạt trung bình 28.
Trong quy hoạch phát triển kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2025, Thủ tướng Chính phủ đã xác định.
Thành phố Hồ Chí Minh từng bước trở thành trung tâm kinh tế lớn.
Tài chính, thương mại, khoa học công nghệ của đất nước và khu vực Đông Nam Á.
Đồng thời định hướng khoa học và công nghệ phải thực sự trở thành động lực trực tiếp.
Đóng góp quan trọng vào chất lượng tăng trưởng và phát triển bền vững.
Đạt trình độ trung bình tiên tiến, rút ngắn khoảng cách với các thành phố lớn trong khu vực.
Đến năm 2020, về lĩnh vực công nghệ cao dự kiến đóng góp 10% GDP cho thành phố.
Hội nghị không chỉ mở ra cơ hội hợp tác giữa các hiệp hội, các công viên khoa học.
Các cơ sở nghiên cứu trong và ngoài nước với nhau, mà còn góp phần làm phong phú thêm.
Kinh nghiệm quản lý khoa học công nghệ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa các nhà khoa học của thành phố và các nhà khoa học châu Á.